Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đồng thời là trưởng tiểu ban kinh tế xã hội của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đã tham dự phiên họp lần thứ ba của tổ biên tập thuộc tiểu ban.
Đây là bộ phận chịu trách nhiệm chính trong việc dự thảo chiến lược phát triển kinh tế xã hội từ năm 2021 đến năm 2030.
Và phương hướng phát triển kinh tế xã hội từ năm 2021 đến năm 2025.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, quy mô của nền kinh tế Việt Nam hiện nay không hề nhỏ.
Vì thế, các thành viên của tổ biên tập cần phải nghiên cứu và đưa ra được những phương hướng phát triển mới cho đất nước.
Theo tinh thần đổi mới sáng tạo để đất nước tận dụng được thời cơ phát triển bứt phá và bền vững trong những năm tới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu tổ biên tập cần phải đưa ra được những phương hướng để bảo đảm môi trường hòa bình và ổn định cho đất nước.
Vì nếu không thì đất nước không thể phát triển được.
Thủ tướng nhấn mạnh, dù dự thảo chiến lược và phương hướng phát triển của 10 và 5 năm tới sẽ còn được cho ý kiến và hoàn thiện.
Nhưng dự thảo tới đây phải có nội dung mới, sáng tạo sâu sắc và tinh túy nhất để trình lên Tiểu ban Kinh tế Xã hội vào đầu tháng 8 tới để cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị.
Vì thế, Thủ tướng yêu cầu tổ biên tập cần phải suy nghĩ sâu sắc, trăn trở từng câu từng chữ, nhất là những điểm mới, điểm đột phá, chứ không sao chép lại các văn kiện trước đây.
Tất cả là nhằm phát huy tinh thần đại đoàn kết dân tộc, ý chí tự lực tự cường nhằm xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Kiên quyết, kiên trì bảo vệ độc lập chủ quyền, giữ vững môi trường hòa bình và bảo vệ vững chắc toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Trung ương Đảng ta, đoàn đại biểu cấp cao Đảng Cộng sản Pháp do đồng chí Bí thư Toàn quốc Fabien Roussel dẫn đầu thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 17 đến ngày 25 tháng 7.
Chiều ngày 21 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã thân mật tiếp đoàn.
Đồng chí Fabien Roussel nhấn mạnh, Đảng Cộng sản Pháp luôn coi trọng mối quan hệ truyền thống đoàn kết gắn bó với Đảng Cộng sản Việt Nam, cam kết sẽ tiếp tục đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian tới, vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Đồng chí Phạm Minh Chính cảm ơn Đảng Cộng sản và Nhân dân Tiến bộ Pháp đã dành cho Việt Nam sự đoàn kết, ủng hộ, giúp đỡ mạnh mẽ trong những năm kháng chiến giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây cũng như trong cuộc sống đổi mới, xây dựng đất nước hiện nay.
Đồng chí nhấn mạnh, Đảng Cộng sản Việt Nam luôn coi trọng củng cố quan hệ truyền thống tốt đẹp với Đảng Cộng sản Pháp, đề nghị hai bên cùng phối hợp thúc đẩy hợp tác cụ thể, thiết thực giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước. Sáng nay tại thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu, Trung Quốc diễn ra lễ khai mạc hội thảo lý luận lần thứ
đảng cộng sản việt nam luôn coi trọng cùng cố quan hệ truyền thống tốt đẹp với đảng cộng sản pháp đề nghị hai bên cùng phối hợp tác cụ thể thiết thực giữa hai đảng hai nhà nước và nhân dân hai nước
Trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương làm trưởng đoàn. Hội thảo diễn ra trong 2 ngày từ 21 và 22 tháng 7.
Tại lễ khai mạc hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam đã có bài phát biểu đề dẫn với tiêu đề.
Những vấn đề có tính quy luật trong quá trình hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Hoàng Khôn Minh, trưởng đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc phát biểu đề dẫn với tiêu đề.
Một số nhận thức về quy luật xây dựng hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa của Trung Quốc.
Tại các phiên thảo luận, đại biểu hai bên tập trung trao đổi, chia sẻ những vấn đề có tính lý luận và thực tiễn.
Trong quá trình xây dựng hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa ở mỗi nước.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng đã có cuộc hội kiến với đồng chí Triệu Lạc Tế.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hội đàm với đồng chí Hoàng Khôn Minh, Bí thư, Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, thảo luận về những phương hướng tiếp tục thúc đẩy quan hệ của hai đảng, hai nước.
Trao đổi về phương hướng triển khai hợp tác giao lưu giữa Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng ta với Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Về vấn đề trên biển, đồng chí Võ Văn Thưởng đã thẳng thắn đề nghị hai bên cần thực hiện tốt những nhận thức chung.
Đã đạt được của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, trong đó có thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản.
Chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc, giải quyết các bất đồng bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, đề nghị Trung Quốc tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam trên biển.
Theo luật pháp quốc tế, không để ảnh hưởng tiêu cực đến đà phát triển quan hệ hai nước.
Thưa quý vị, ngày hôm nay đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp ông Fabien Roussel.
Bí thư Toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp, nhân dịp đoàn Đảng Cộng sản Pháp có chuyến thăm Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của ông Fabien Roussel, góp phần thắt chặt quan hệ gắn bó lâu năm giữa hai đảng.
Hy vọng chuyến thăm cũng sẽ góp phần tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Thành phố Hồ Chí Minh với Pháp.
Hiện Pháp có 252 dự án đầu tư với tổng vốn trị giá 260 triệu đô la Mỹ, đứng thứ 15 trong hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đầu tư tại tp hcm.
Bí thư toàn quốc Đảng Cộng sản Pháp cho biết luôn ủng hộ các doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam và Tp Hcm.
Trong đó có các lĩnh vực thế mạnh như phát triển hạ tầng giao thông, sáng tạo khởi nghiệp, công nghệ cao.
Hai bên cũng nhất trí về việc tăng cường phối hợp giữa hai đảng trong thời gian tới.
Đặc biệt là dịp kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Pháp 1920-2020 mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là một trong những người đồng sáng lập.
Tối qua, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tỉnh Nghệ An phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Anh Sơn tổ chức lễ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Quốc tế Việt Lào.
Đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đông đảo nhân dân trong vùng và các địa bàn lân cận đã đến dự.
Buổi lễ diễn ra với các nghi thức truyền thống gồm dâng hương, dâng hoa lên đài tưởng niệm, lễ cầu siêu.
Cũng tại đây, các đại biểu đã thực hiện nghi thức dâng hương kính bái anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các anh hùng liệt sĩ. Nghĩa trang liệt sĩ quốc tế Việt Lào là nơi tập.
Các phần mộ của hơn 11 cán bộ, chiến sĩ tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh trên các chiến trường Lào.
Trong đó khoảng 6.900 phần mộ chưa rõ tên, quê quán và 570 mộ có tên nhưng chưa rõ quê quán.
Xác định doanh nghiệp nông nghiệp có vai trò là trụ cột trong việc thúc đẩy phát triển sản xuất nông nghiệp nước ta.
Theo hướng sản xuất hàng hóa, nâng cao năng lực cạnh tranh của nông sản Việt Nam.
Chính phủ đã đặt mục tiêu đến năm 2030 có 80.000 đến 100.000 doanh nghiệp có hoạt động đầu tư kinh doanh hiệu quả.
Trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành nghị quyết của Chính phủ về giải pháp khuyến khích thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư.
Vào nông nghiệp hiệu quả, an toàn và bền vững.
Nghị quyết khẳng định nông nghiệp Việt Nam còn rất nhiều tiềm năng và cơ hội cần khai thác.
Đặc biệt là quỹ đất, nguồn nhân lực và tận dụng cơ hội trong thời kỳ cách mạng công nghiệp bốn.
Nghị quyết của Chính phủ đặt mục tiêu phấn đấu đến năm 2030, tốc độ tăng trưởng giá trị sản xuất nông lâm thủy sản đạt khoảng 3% một năm.
Tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt khoảng 6 8 một năm.
Đến năm 2030, có 80 đến 100 doanh nghiệp có hoạt động đầu tư kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp hiệu quả.
Trong đó khoảng 3 đến 4 doanh nghiệp có quy mô lớn và 6 đến 8 doanh nghiệp quy mô vừa.
Để hiện thực hóa tầm nhìn trên, Thủ tướng cho rằng ngành nông nghiệp cần có khát vọng phát triển.
Cốt lõi là sự phát triển của các doanh nghiệp đầu tư trong ngành nông nghiệp.
Và việc đầu tiên là phải có thể chế pháp luật tốt, xóa bỏ những quy định lạc hậu.
Chính phủ ban hành Nghị định số 63 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực quản lý.
Sử dụng tài sản công, thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, dự trữ quốc gia, kho bạc nhà nước.
Theo nghị định, hình thức xử phạt chính quy định tại nghị định này bao gồm cảnh báo và phạt tiền.
Mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực quản lý, sử dụng tài sản công, dự trữ quốc gia.
Kho bạc nhà nước là 50 triệu đồng đối với cá nhân và 100 triệu đồng đối với tổ chức.
Trong lĩnh vực thực hành tiết kiệm, chống lãng phí là 100 triệu đồng đối với cá nhân và 200 triệu đồng đối với tổ chức.
Báo cáo Kiểm toán Nhà nước năm 2018 đã cho thấy.
Tình trạng đất công thực hiện liên doanh liên kết cho thuê, cho mượn không đúng quy định vẫn tràn lan.
Có ít nhất 6 bộ ngành đã được kiểm toán nhà nước chỉ ra sai phạm.
Nhiều đơn vị đã có động thái tích cực và quyết liệt để khắc phục sai phạm nhưng không xử lý được dứt điểm.
Thực tế cho thấy đất công cho thuê thì dễ nhưng để thu hồi thì lại rất gian nàn.
Năm kiosk với diện tích 200 m hai nằm trên mặt đường Trung Kính, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã được Viện Cơ điện Nông nghiệp và Công nghệ sau thu hoạch.
thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giao cho bên thứ hai từ năm 2001.
Theo hình thức đầu tư, khai thác và bàn giao lại vào năm 2021.
Hiện những kiosk này lại tiếp tục được cho thuê lại qua các bên thứ ba.
thậm chí là thứ tư để kinh doanh không đúng với chức năng và nhiệm vụ của viện được giao.
Vì tôi giao đất cho anh thì anh phải sử dụng đúng cái mục đích giao đất.
Còn nếu như anh sử dụng sai mục đích nhà đất là anh vi phạm thỏa thuận, vi phạm cam kết.
Vi phạm mục đích giao đất, nội dung giao đất. Anh sai ngay từ đầu.
Trước kết luận của Kiểm toán Nhà nước về các sai phạm và sự chỉ đạo quyết liệt từ Bộ chủ quản.
Ban lãnh đạo viện đã nộp lại toàn bộ số tiền thu được từ năm kiosk.
Và liên tục có những cuộc làm việc với đơn vị được giao đầu tư sử dụng và phường sở tại.
Song do hợp đồng còn kéo dài đến năm 2021 nên vẫn chưa thể giải quyết.
Thực tế cho thấy đất công cho thuê, cho mượn thì dễ, nhưng để thu hồi lại lại vô cùng khó khăn.
Như chẳng hạn Viện Đông Hóa Thổ Nhưỡng thì Bộ Công an đã mượn cái đất để là làm thao trường.
Diễn tập hoặc là viện cây lương thực thực phẩm.
Thì quân đội đã mượn cái đất để làm trạm xăng cách đây 20 đến 25 năm.
Và trong quá trình đấy dù đòi, Bộ đã có nhiều văn bản là yêu cầu đơn vị là đòi lại.
Nhưng mà cũng được, không xử lý được.
Với quan điểm giải quyết triệt để sai phạm đất đai còn tồn tại và không để phát sinh sai phạm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phát hành công văn để yêu cầu các đơn vị báo cáo về hiện trạng sử dụng nhà đất.
Hạn nộp cuối cùng vào ngày 4 tháng 8 năm 2020.
Với số liệu đầy đủ sẽ có căn cứ xử lý rứt điểm để không còn tình trạng sai phạm treo từ năm nọ sang năm kia.
Phương thức pháp luật chính là một câu chuyện rốt ráo tốt nhất để giải quyết cho toàn bộ những chuyện này.
Dù nó sẽ có những cái hạn chế trong cái câu chuyện liên quan đến dân sinh, an sinh xã hội hay là vấn đề về trật tự trị an.
Thực hiện liên doanh liên kết, cho thuê, mượn đất không đúng quy định cũng được Kiểm toán Nhà nước chỉ ra tại năm bộ ngành khác.
Như Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải, Đài Tiếng nói Việt Nam, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Do lợi ích từ những khu đất vàng rất lớn, mệnh lệnh hành chính sẽ kém hiệu quả.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài, nước ngầm, nguồn nước khai thác phục vụ cho đời sống của người dân miền Trung.
Hiện đang ngày một sụt giảm, hạn hán thiếu nước ngày một gia tăng.
Về mức độ thì không bằng năm kỷ lục 2016, nhưng phạm vi thì lại rộng hơn.
Hiện tại nước đang trở thành tài nguyên quý giá hơn bao giờ hết ở miền Trung.
Nguồn nước ngầm phục vụ cho đời sống của người dân miền Trung ngày một sụt giảm.
Ở tầng nước nông khoảng 10 đến 20 mét tính từ mặt đất xuống, mực nước thấp nhất 6 tháng qua.
Trung bình ở các trạm đo thấp hơn từ 12 đến 32 cm so với cùng kỳ mọi năm.
Ở tầng sâu hơn khoảng 20 đến 30 mét, mực nước cũng đã sụt từ 8 đến 17 cm.
Nước ngầm sụt giảm như vậy bởi nắng nóng kéo dài, mưa lại không có.
Kể từ đầu mùa khô tới nay, lượng mưa tại miền Trung đã thấp hơn mọi năm từ 10 đến.
Riêng ở những vùng bị hạn như Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Lượng mưa còn thiếu hụt 20.
Thực tế tại các hồ chứa thủy lợi và thủy điện hiện chỉ đạt 27 đến 61% dung tích thiết kế.
Thấp hơn hẳn so với cùng kỳ năm ngoái.
Cá biệt, một số hồ như sông Tranh 2 thuộc hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn, hồ Ca Nác, Ba Hạ.
Vịnh Sơn Bê của hệ thống sông Ba, hồ Vĩnh Sơn 5, Trà Som trên sông Côn.
Nguồn nước mặt xấp xỉ, thậm chí là dưới mực nước chết, không thể bảo đảm cấp nước cho hạ du.
Dự báo thời gian tới cả nguồn nước mặt lẫn nước ngầm ở miền Trung sẽ tiếp tục xuống thấp.
Bởi nắng nóng vẫn kéo dài.
Cảnh báo đến cuối tháng 8, vùng bị hạn hán, thiếu nước có thể mở rộng thêm.
Đồng thời diện tích bị hạn tăng thêm khoảng 3,5 lần so với hiện nay.
Vào lúc 5 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
May mặc Makalot Việt Nam có trụ sở tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Ngọn lửa bắt nguồn từ.
Một phân xưởng trong nhà máy sau đó lan ra chung quanh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 8 xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường để dập lửa, huy động công an và lực lượng dân quân.
Ở một số xã lân cận để tăng cường nhân lực hỗ trợ công tác chữa cháy.
Đến 7 giờ 30 sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Ngọn lửa đã thiêu dụi một nhà xưởng và máy móc, một số trang thiết bị.
Nguyên vật liệu bên trong nhưng rất may mắn không gây thiệt hại về người.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe tải.
Trên tuyến đường tránh Nam Hải Vân xảy ra vào dạng sáng nay.
Hiện các bác sĩ tại Bệnh viện Đà Nẵng đang khẩn trương cấp cứu cho hàng chục nạn nhân của vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, sáng nay, Bệnh viện Đà Nẵng tiếp nhận 20 nạn nhân.
Từ vụ tai nạn giao thông hàng loạt xảy ra tại đường tránh Nam Hải Vân.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay tại tuyến đường tránh Nam Hải Vân.
Đoạn gần trạm kiểm dịch động vật Kim Liên.
Xe khách biển kiểm soát 37B 20006 đi từ Tây Nguyên ra Bắc đã vượt và va chạm với xe khách biển kiểm soát 93B 01129 nên mất lái.
Và tiếp tục đối đầu với xe tải biển kiểm soát 76C 95615 đang chạy hướng ngược lại.
Hậu quả tài xế xe khách 37B 02006 tử vong tại chỗ, 12 người khác bị thương.
Thưa quý vị.
Sau khi sự cố rò rỉ điện khiến hai cháu bé bị tử vong xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay, Công an quận Thủ Đức đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời tạm đình chỉ thi công công trình nơi xảy ra sự cố để tiếp tục điều tra làm rõ.
Được biết, vị trí xảy ra sự cố giật điện khiến cho hai bé trai tử vong là khu vực vừa được tháo phần lô cốt.
Để thi công phần tường chắn hai bên đường được khoảng một tháng nay.
Và đang đợi phần bê tông khô và đạt chuẩn kỹ thuật sẽ lắp lại rào chắn.
Phía đơn vị thi công công trình cũng đã nhận trách nhiệm thiếu sự giám sát kiểm tra công trình.
Sau khi tháo rỡ phần rào chắn để cho nhóm trẻ em địa phương chạy vào đùa giỡn dẫn đến tai nạn thương tâm.
Đồng thời đến gia đình các nạn nhân để hỗ trợ việc lo hậu sự cho các cháu bé.
Trước đó như đã thông tin, một nhóm em nhỏ vào bãi đất trống thuộc khu vực thi công công trình nêu trên.
Chơi đùa thì bị điện giật.
Hai em Lê Minh Châu 10 tuổi, ngụ Bình Thuận, Trương Đặng Văn Bình 10 tuổi, ngụ quận Thủ Đức, tử vong.
Và bé Trương Mỹ Ngọc 13 tuổi đang được điều trị sức khỏe đã tạm ổn định.
Thưa quý vị, từ năm 2005 đến nay,
Nhiều tỉnh miền núi đã coi phát triển thủy điện nhỏ là con gà đẻ trứng vàng.
Từ đó khởi nguồn cho phong trào phát triển ồ ạt nhằm khai thác tối đa nguồn vàng trắng giàu tiềm năng này.
Vậy nhưng bên cạnh lợi ích mà nó mang lại thì việc buông lỏng quản lý của chính quyền các địa phương.
Đã dẫn tới những hệ lụy không đáng có.
Câu chuyện về thủy điện nhỏ ở Lai Châu mà chúng tôi đề cập sau đây là một ví dụ.
Kính thưa quý vị và các bạn, Lai Châu là tỉnh có lợi thế rất lớn về phát triển thủy điện.
Bởi nơi đây có mạng sông suối dày đặc với độ dốc lớn.
Thực tế, những năm qua, Lai Châu đã phê duyệt gần 100 công trình thủy điện.
Trong đó, hàng chục công trình đã thi công hoàn thành và nhiều công trình đang thi công.
Tuy nhiên, thực tế nhiều công trình thủy điện sai phạm vẫn ngang nhiên thi công.
Công trình này đã tự ý khoan đào hầm dẫn nước xuyên qua quốc lộ 32.
Xây dựng một số hạng mục trong phạm vi hành lang an toàn đường bộ.
Vi phạm này đã bị thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lai Châu ra quyết định xử phạt hành chính vào trung tuần tháng 6 vừa qua.
Tôi đi qua đường thấy cái đoạn này nó, tôi hay đi qua nhà tôi ngay ở trên hồ 4 này thôi.
Thỉnh thoảng cứ đi chợ là đi Tha Uyên nên là thấy đường nó khá là khó đi, bất tiện.
Đi lại thì nhiều lúc ô tô nó đi vào thì rất là nguy hiểm.
Do họ làm cái đường ở trong hầm này ra thì xe cộ nó nhiều thì khó đi.
Mặc dù thủy điện Mường Kim 2 đã có quyết định xử phạt hành chính và yêu cầu dừng thi công.
Tuy nhiên, công trình này vẫn bất chấp tiếp tục xây dựng và đến nay thì đã thực hiện phát điện.
Đại diện thanh tra giao thông tỉnh Lai Châu cũng nhấn mạnh.
Các công trình ở hành lang an toàn giao thông đều do Tổng cục Đường bộ và Chính phủ cấp phép xây dựng.
Việc thi công không có phép là vi phạm quy định.
Hiện tại thì ở vị trí này là đơn vị thi công thủy điện Mường Kim 2 đang vi phạm cái thi công trong hành lang an toàn đường bộ.
Nếu mà đơn vị chấp hành xin giấy cấp phép thì mới được tiếp tục thi công.
Ngôi nhà hai tầng này là của gia đình ông Đồng Văn Cư, được xây dựng cách đây gần 5 năm.
Và những vết nứt này được cho là do nổ mìn để thi công thủy điện Mường Kim 2.
Vết nứt chồng vết nứt khiến mỗi khi mưa xuống nhà bị dột nhiều chỗ và gia đình ông Cư không phải là trường hợp duy nhất.
thủy điện nổ mìn như là nứt hết như vậy
Mươi hộ dân đều nứt nhà, dạn tường, hiện vẫn còn một số gia đình chưa nhận đền bù vì cho rằng không.
Thỏa đáng. Phải đến khi Ủy ban nhân dân xã Mường Kim vào cuộc thì 74 trên 76 hộ bị ảnh hưởng mới thống.
bây giờ anh xem như cái mái nhà bây giờ nứt như thế này toát ra như thế này

chứ bây giờ là đêm hôm như thế này các ông nó nổ mìn như thế này cái nửa mìn quá to cho nên là con cái là không ngủ được
dậy là thứ mười hai giờ đêm lúc dậy là khoanh thức trắng cả đêm luôn

theo thống kê chưa đầy đủ cả khu vực bản ngã ba với hơn bảy mươi hộ dân đều nứt nhà dạn tường

các khu gia gia đình cũng có thể kênh sinh nhật có ba đê mơn cs